Tại tỉnh Hải Dương, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hải Dương phối hợp với các đơn vị trong tỉnh tổ chức chương trình Xuân ấm tình người năm 2020.
Trong chương trình, ban tổ chức tiếp nhận hơn 30.000 suất quà với tổng giá trị trên 24 tỷ đồng cho các hộ nghèo.
Chương trình là hoạt động nằm trong nội dung cuộc vận động Ngày vì người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Nhân dịp này, nhiều phần quà đã được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, Quỹ Thiện Tâm, Ngân hàng BIDV và Ngân hàng Vietcombank trao tặng cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Tân Tiến, huyện Gia Lộc và xã Vạn Phúc, huyện Ninh Giang.
Trong chương trình, ban tổ chức đã tiếp nhận 30.165 xuất quà ủng hộ với tổng giá trị hơn 24 tỷ đồng cho các hộ nghèo.
Hoạt động vì người nghèo luôn được các cấp, các ngành, các doanh nghiệp và nhân dân tỉnh Hải Dương tích cực hưởng ứng.
Thông qua đó đã giúp đỡ cho rất nhiều những gia đình có hoàn cảnh khó khăn vươn lên ổn định cuộc sống.